Theo Tổng cục Thống kê, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 1 năm 2020 tăng 3,6% so với tháng trước và tăng 10,2% so với cùng kỳ năm trước.
Cơ quan thống kê đánh giá hoạt động bán lẻ và kinh doanh dịch vụ tháng 1 năm 2020 diễn ra sôi động.
Các doanh nghiệp, trung tâm thương mại, hệ thống siêu thị và cơ sở kinh doanh chủ động chuẩn bị nguồn hàng hóa dồi dào, phong phú, đa dạng, phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Xét theo ngành hoạt động, doanh thu bán lẻ hàng hóa tháng 1 ước tính đạt 346,2 nghìn tỷ đồng, tăng 6,3% so với tháng trước và tăng 10,7% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh thu du lịch lữ hành trong tháng ước tính đạt 4,2 nghìn tỷ đồng. Doanh thu dịch vụ khác tháng 1 ước tính đạt 47,1 nghìn tỷ đồng.